Trên tuyến đường sắt Thống Nhất đoạn qua huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa xảy ra vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng khi mà tàu hỏa đâm phải xe tải chết máy ngay trên đường ngang giao cắt với đường sắt và rất may là không có thiệt hại về người.
Theo đó, vào lúc hơn 5 giờ sáng nay, xe ô tô tải chở cát mang biển kiểm soát 37C 27394 do anh Trần Văn Dụng, sinh năm 1989, thường trú tại xóm 7, xã Diễn Thắng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 7A theo hướng Đô Lương Diễn Châu. Khi tới điểm giao cắt với đường sắt, bất ngờ xe chết máy.
Lúc này đoàn tàu chở khách số hiệu NA D19E 902 lưu thông hướng Hà Nội Vinh đến gần đã tông vào phần đầu của xe ô tô. Cú tông mạnh khiến đầu xe ô tô tải hư hỏng nặng, xoay nằm dọc đường ray.
Đã kịp thời nhảy ra khỏi xe khi tàu hỏa tông vào. Ngay sau khi tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng của huyện Diễn Châu và đường sắt đã có mặt kịp thời để xử lý, giải tỏa ách tắc giao thông. Đến khoảng hơn 6 giờ, tàu NA D19E 902 tiếp tục hành trình. Tuyến đường sắt và quốc lộ 7A lưu thông bình thường trở lại.